Mở đầu chương trình là thông tin mới nhất về cơn bão gần Biển Đông có tên quốc tế là Noru.
Hồi 16 h ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 122 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông đảo Luzon của Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14 đến 15, tức từ 150 đến 183 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km, đi vào Biển Đông.
Đến 16 h ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 117 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 590 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức từ 134 đến 149 km một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Là từ vĩ tuyến 12,5 đến 20 độ vĩ Bắc.
phía đông kinh tuyến một trăm mười bốn
phía đông kinh tuyến một trăm mười ba năm độ kinh đông
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Bão Noru có diễn biến rất nhanh và được tiếp thêm nhiều năng lượng khi vào Biển Đông.
Nên sẽ rất nguy hiểm.
Trước diễn biến này, chiều ngày 25 tháng 9, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Chủ trì cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Với các địa phương vùng ảnh hưởng nhằm chủ động ứng phó.
Trong đó đặc biệt là việc đảm bảo an toàn tàu thuyền và sơ tán người dân.
Trước khi bão đổ bộ vào đất liền.
Theo Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Bão Noru là cơn bão mạnh nhất trong 5 năm trở lại đây.
Và là một trong những cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm trở lại đây.
Ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Tương đương với cơn bão số 6 Xangsane tháng 9 năm 2006.
Bão số 9 Ketsana tháng 10 năm 2009.
Và bão số 9 Molave tháng 10 năm 2022.
Những cơn bão đã từng gây rất nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Cơn bão này thậm chí được tiếp thêm nhiều năng lượng.
Nên ngày càng có xu hướng mạnh lên khi đi vào Biển Đông.
Hiện nay thì bão di chuyển nhanh từ 20 đến 30 km trên giờ.
Và nhiệt độ bề mặt nước biển dọc theo đường đi của bão.
Các điều kiện khí quyển thuận lợi cho quá trình mạnh lên của bão.
Và đặc biệt báo cáo Thủ tướng là cũng không có cái hiện tượng là vùng giữa Biển Đông không có cái không khí lạnh.
Như mọi lần, do đó thì cái việc cơn bão.
Thủ tướng có thể thấy rằng cơn bão chuyển.
Thẳng. Và như vậy là cái năng lượng bão rất lớn.
Và cái điều kiện đường đi của bão thuận lợi, không có cản trở gì.
Và do đó thì có thể nói rằng là cơn bão sẽ có nhiều cái khả năng mạnh lên.
Theo các cơ quan chức năng.
Điều cần làm ngay là phải kêu gọi tàu thuyền đang ở vùng nguy hiểm.
Phải nhanh chóng di chuyển vào bờ hoặc thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Điều đáng chú ý, tốc độ di chuyển của bão hiện còn nhanh hơn tốc độ di chuyển của các tàu cá.
Nên sẽ rất nguy hiểm với ngư dân.
Các lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương cũng.
Sẵn sàng theo phương án kịch bản đề ra để hỗ trợ sơ tán, đảm bảo an toàn cho người dân.
Nếu mà cấp 4, tức là các nhà cấp 4 là sập.
Hoặc tốc mái gần như 100%.
Thì báo Thủ tướng là như vậy, đề nghị các địa phương là ở cái mức độ rủi ro cấp 3, cấp 4.
Thì phải có phương án sơ tán dân.
Mà sơ tán dân thì kinh nghiệm thì trong kịch bản chúng ta đã có chỉ đạo rồi.
Đề nghị các đồng chí là sơ tán dân thì nguyên tắc là cố gắng sơ tán dân.
Ở cái khu vực gần nhất với chỗ dân ở.
Cái thứ hai nữa là ở các cái địa điểm tập trung nhưng phải đảm bảo an toàn ở các địa điểm tập trung.
Thì một số khi mà bão giật đến cấp 13 thì khi mà trú tránh ở trường học chưa chắc an toàn.
Thế đây các địa phương anh phải lưu ý là đảm bảo an toàn ở chỗ sơ tán dân.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nhấn mạnh dự kiến bão Noru mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Nên rất khó để triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn.
Vì vậy các địa phương phải rà soát kỹ tất cả các cơ sở vật chất, cơ sở sung yếu.
Có giải pháp trước khi bão đổ bộ, sẵn sàng phương án sơ tán hơn 93.000 hộ dân với gần 370.000 người dân. Mà như các đồng chí phân tích rồi, cấp 13 đấy thì nhà cấp 4 là bay. Đấy, cái đấy chúng ta phải xác định được.
với gần ba trăm bảy mươi người dân
Vài năm mới có một cái cơn bão lớn như thế này, thì mong là các đồng chí chủ động cho với cái tinh thần là tuyệt đối không có được chủ quan, mất cảnh giác.
Phó Thủ tướng lưu ý bão Noru là cơn bão rất mạnh và có thể sẽ gây ra thiệt hại.
Nên các bộ ngành địa phương cần chủ động tổ chức thực hiện di tản người dân.
Kêu gọi tàu thuyền tuyệt đối không được chủ quan, mất cảnh giác.
Phó Thủ tướng yêu cầu các địa phương tạm dừng hoãn một số các cuộc họp không thực sự cần thiết.
Để lãnh đạo chỉ đạo phòng chống bão.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương khẩn trương rà soát.
Các nơi sung yếu, chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất, lương thực, thực phẩm.
Để hỗ trợ người dân trước, trong và sau khi bão đổ bộ.
Trước diễn biến phức tạp của bão Noru, các địa phương đã khẩn trương triển khai công tác.
Phòng chống thiên tai trên toàn tuyến, tổ chức lực lượng sắp xếp neo cột tàu thuyền.
Và kêu ngư dân tìm nơi tránh trú an toàn.
Lo ngại cơn bão Noru sẽ ảnh hưởng trực tiếp nên bà con ai cũng tranh thủ thời gian.
Mong muốn đưa phương tiện lên bờ sớm để chẳng chống cẩn thận.
Nhằm tránh những sự cố xảy ra. Lực lượng vũ trang các địa phương.
Cũng đã triển khai lực lượng hỗ trợ ngư dân neo cột tàu thuyền đảm bảo an toàn. Là cơn bão sắp gần bờ trong khoảng cỡ 1 tới 2 ngày nữa, nên bọn em cố gắng là chèn neo và đem tàu vô chỗ nơi an toàn để phòng chống bão khỏi hư thiệt hại. Có bộ đội biên phòng và ngư dân ở đây là nói chung là tích cực cho ngư dân. Bão rất là phức tạp, cho nên là nhiều lúc là nó đến là như bão Xangsane gì rồi đó, nên thiệt hại đồ nhà cửa rồi, cho nên là nhà cửa mùng ba chứ hồi chi ghe thì mà để dưới nước, cho nên chúng tôi cũng lập tức để bố trí để đưa ghe về nơi trú bão.
Tại Đà Nẵng, các phương tiện đánh bắt xa bờ vào tránh trú tại âu thuyền Thọ Quang.
Cũng đã được bố trí sắp xếp neo đậu an toàn.
Lực lượng chức năng tại đây cũng đã yêu cầu các tàu kinh doanh xăng dầu.
Di rời ra khỏi âu thuyền để đảm bảo công tác phòng chống cháy nổ.
Còn tại Quảng Nam, địa phương dự báo là khu vực đổ bộ trực tiếp của bão Naru.
Để chủ động phòng chống bão, chính quyền, người dân và các lực lượng chức năng.
Đang khẩn trương chằng chống nhà cửa và kêu gọi tàu thuyền vào khu neo đậu an toàn.
Thời điểm này tại các âu thuyền An Hòa, xã Tam Quang, huyện Núi Thành.
Và bến Cửa Đại, thành phố Hội An thuộc tỉnh Quảng Nam đã có rất nhiều tàu thuyền vào trú tranh bão.
Lực lượng chức năng cảnh sát đường thủy, bộ đội biên phòng tích cực hướng dẫn.
Hỗ trợ ngư dân neo đậu tàu thuyền an toàn tại các âu thuyền.
Đặc biệt chủ động phòng chống bão, lực lượng công an đã chủ động triển khai kiểm tra.
Giả soát, chủ động di rời sơ tán người dân, phương tiện và tài sản ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Vận chuyển trái phép 7 bánh heroin, ba đối tượng Đinh Thị Nhung, chú Lào Cai.
Su Thị Hoa chú tỉnh Lai Châu và Hoàng Bích Ngà chú tỉnh Điện Biên.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Trong đó Nhung là đối tượng giữ vai trò quan trọng tương đương trong đường dây.
Và đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, dạng sáng ngày 24 tháng 9.
Lực lượng phối hợp đã chia làm nhiều tổ công tác chốt chặn, đột kích vào nhà nghỉ.
Ở tổ 5 phường Hàm Rồng, thị xã Sapa, bắt quả tang ba đối tượng cùng tang vật là 7 bánh heroin.
Một xe máy, bốn điện thoại di động cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Ngà và Hoa khai nhận đã nhận ma túy của một đối tượng giao dịch từ trước.
Sau đó mang về nhà nghỉ tại tổ 5 phường Hàm Rồng, thị xã Sapa để đưa cho Nhung mang đi bán.
Nhung khai nhận mua số heroin trên với giá 170 triệu trên một bánh và bán ra với giá là 190 triệu một bánh.
Tuy nhiên, các đối tượng chưa kịp giao dịch thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Với chiêu trò dụ dỗ lôi kéo sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Nhiều đối tượng đã dã tâm lừa bán chính người thân, bạn bè.
Đồng bào của mình sang đất khách quê người.
Vì lòng tham mà các đối tượng sẵn sàng coi thường pháp luật.
Coi thường sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của con người.
Để lại biết bao nỗi đau buồn khổ cực của các nạn nhân bị bán và người thân của họ.
Thậm chí có trường hợp đã phải bỏ cả mạng sống.
Và cái giá phải trả cho hành vi tội ác này chắc chắn là bản án nghiêm minh của pháp luật.
Đây là những hình ảnh tại phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 4 bị cáo về tội mua bán người ở tỉnh Đắk Lắk.
Chiêu trò của các đối tượng là tuyển lao động sang Campuchia làm việc với mức lương từ 23 đến 30 triệu đồng mỗi tháng.
Mỗi ngày làm việc từ 5 đến 10 tiếng đồng hồ, công việc và chỗ ăn ở thoải mái, có ký kết hợp đồng lao động.
Với thủ đoạn trên, bốn đối tượng này đã lừa đưa bốn nạn nhân ở tỉnh Đắk Lắk vượt biên sang Campuchia.
Rồi bán cho các công ty lừa đảo do người Trung Quốc làm chủ được hơn 260 triệu đồng.
Số tiền này các đối tượng đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Công việc của em ở bên đó là chứa lừa đảo.
Khách hàng ở bên người Việt Nam, công ty đó là của người Trung Quốc.
Nó đưa cho vào một cái app, rồi bắt đầu nó có cái lời thoại của nó hết rồi, bắt đầu mình đưa lên đó.
Một ngày mà không khai thác được 3 khách thì nó sẽ phạt em.
Không phạt nó đánh, nó chửi, không nó bắt đứng tấn.
Xét hành vi của bốn đối tượng là coi thường pháp luật, coi thường sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của con người.
Vì mục đích tư lợi cá nhân mà sẵn sàng bán người qua biên giới.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo mức án từ 9 đến 14 năm tù giam.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng, được dư luận xã hội quan tâm đặc biệt, là vụ án gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an ninh trong toàn xã hội, gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Đồng thời đối với các bị cáo ở vụ án này, chúng ta thấy rằng vì lợi ích của bản thân mình.
Mà nhẫn tâm bán người thân của mình, bạn bè của mình.
Cho các công ty ở nước ngoài. Do vậy, với vụ án này, hội đồng xét xử đã tuyên với mức án như vậy là nghiêm minh, tương xứng với tính chất mức độ do hành vi phạm tội do các bị cáo gây ra, nhằm giáo dục bản thân các bị cáo, đồng thời răn đe phòng ngừa chung trong toàn xã hội.
Hiện hai trong bốn nạn nhân của vụ án đã được người thân chuộc về nước.
Bốn nạn nhân hiện vẫn đang chịu cảnh khổ cực tại Campuchia.
Và suốt 10 tháng qua.
Hai người mẹ này chưa một đêm được ngủ trọn giấc vì thương nhớ hai đứa con đang lưu lạc tại nơi đất khách quê người.
Từ lúc con chị đi đến giờ này là gần 10 tháng thôi.
Ngày nào tôi cũng phải chờ con tôi về từ khi 11 rưỡi đến 1 giờ sáng thì để chờ.
Có khi thì chờ cả tuần mình mới được nghe con nói một tiếng.
Lúc nào cũng kêu mẹ ơi, mẹ nhờ cơ quan công an để cứu bọn con về với, giờ ở bên đây là làm là quá sức.
Một ngày là làm từ 15 đến 17 tiếng.
Không làm được thì bị đánh đập, bỏ đói không cho ăn.
Việc nhẹ lương cao ở Campuchia thực chất là những cái bẫy của bọn tội phạm mua bán người.
Rất nhiều đường dây đã bị cơ quan chức năng lật tẩy, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Tuy nhiên, hệ lụy nặng nề nhất vẫn là các nạn nhân và gia đình của họ.
Bởi cuộc sống vốn đã khó khăn thì nay lại càng khó khăn hơn khi phải chạy vậy.
Vay mượn hàng trăm triệu đồng để chuộc người thân về.
Và chưa nói đến có những trường hợp đã phải bỏ.
Mạng lại nơi đất khách quê người do loại tội phạm này gây ra.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang vừa phát hiện và tiến hành điều tra 6 đối tượng.
Có biểu hiện hoạt động cho vay nặng lãi và ném chất bẩn xảy ra trên địa bàn của thành phố Mỹ Tho.
Sáu đối tượng gồm Lê Văn Được sinh năm 1997, cư trú ấp Long Hòa A, xã Đạo Thạnh.
Trương Minh Tiền sinh năm 1990, Nguyễn Quốc Trị sinh năm 1985, Đoàn Minh Tiến sinh năm 1991.
Từ Minh Trí sinh năm 1987.
Và Lê Văn Dũng sinh năm 1998, cùng cư trú phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận hành vi cho vay nặng lãi và dùng mắm tôm trứng thối ném vào nhà 5 hộ dân.
Trên địa bàn phường 9, phường 10 và xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho với mục đích đe dọa khủng bố tinh thần.
Để những người vay tiền và người thân các nạn nhân phải trả tiền.
Lực lượng công an đã thu giữ hai xe mô tô là phương tiện của chúng dùng di chuyển để ném chất bẩn.
Ngoài ra, qua khám xét nơi ở của các đối tượng, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh còn tạm giữ hai xe mô tô.
Gần 11 triệu đồng và một số đồ vật có liên quan hành vi cho vay lãi nặng.
Đồng thời tiếp tục khẩn trương điều tra xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, trên một khu vực ở quận 11 thành phố Hồ Chí Minh, dù ở trên đường có đông người qua lại.
Chiếc xe máy đắt tiền dựng trước một cửa tiệm điện thoại ngay sát trụ sở công an.
Nhưng hai kẻ trộm vẫn liều lĩnh tiếp cận để bẻ khóa.
Người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác và hạn chế sơ hở để tránh mất mát tài sản của mình. Ngày 25 tháng 9, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip hai thanh niên trộm chiếc xe máy trong nháy mắt. Điều đáng nói, vụ trộm xảy ra ngay sát trụ sở công an. Qua tìm hiểu, vụ việc xảy ra tại trước một cửa tiệm sửa điện thoại trên đường Minh Phụng, phường 10 quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Chủ
Cửa hàng chia sẻ, trong khi ngồi sửa điện thoại cho khách bên trong thì một lúc sau phát hiện chiếc xe máy trị giá khoảng 60 triệu đồng của mình dừng phía trước cửa tiệm không còn. Xem lại camera an ninh thì phát hiện hai thanh niên chở nhau trên xe máy đến dừng phía trước, một người đứng ngoài cảnh giới.
Người còn lại đi đến tiếp cận bẻ khóa lấy trộm xe chạy đi.
Sự việc diễn ra trong khoảng 30 giây.
Thời điểm này trên đường có đông người qua lại nhưng kẻ trộm vẫn manh động thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan vụ trộm xe máy này, công an phường 10 cho hay đang phối hợp với công an quận 11.
Thành phố Hồ Chí Minh truy xét làm rõ.
Theo thống kê, 7 tháng đầu năm 2022 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Tội phạm về trật tự xã hội trên địa bàn tỉnh xảy ra 594 vụ.
Trong đó trộm cắp tài sản xảy ra 332 vụ, tổng tài sản thiệt hại là khoảng 15 tỷ đồng.
Kết quả điều tra này cho thấy là số vụ trộm cắp tài sản tại nhà dân là 241 vụ, chiếm 72.
Theo ghi nhận, số vụ trộm cắp xảy ra nhiều nhất nằm trong khung giờ từ 5 giờ đến 19 giờ.
Đây là khoảng thời gian người dân ra khỏi nhà đi làm và chủ yếu là xảy ra các vụ trộm cắp xe máy.
Tiếp đến là số vụ trộm cắp tài sản nằm ở khung giờ từ 23 h đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Với 99 vụ, chiếm 29,8%. Đây là thời gian người dân ngủ say dễ mất cảnh giác nhất.
Phòng Cảnh sát hình sự đã tham mưu cho Giám đốc Công an tỉnh ban hành cái kế hoạch.
Mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản thì với quy mô là trên địa bàn toàn tỉnh. Thì.
Để thực hiện cái kế hoạch này thì chúng tôi đã triển khai xuống cho tới cấp phường, cấp xã là.
Trên cái cơ sở tình hình an ninh trật tự của địa phương mình sẽ xây dựng, ban hành những cái kế hoạch.
Cùng với ban chỉ đạo 138 của cơ sở sẽ tham mưu cho chính quyền cùng chung tay với lực lượng công an.
Để mà ban hành những cái phương án đấu tranh với tội phạm trộm.
Đây là đối tượng Vòng A Lục, 47 tuổi, trú tại Đồng Nai.
Lục từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù năm 2020, Y tiếp tục sử dụng hồ sơ giả để xin vào làm tạp vụ.
Tại một công ty trên địa bàn thị xã Bến Cát.
Quá trình làm việc, nhận thấy công ty có sự lỏng lẻo trong việc quản lý tài sản.
Nên Lục đã cắt hàng rào, đập bể cửa kính để đột nhập vào nhà kho.
Lấy trộm dây đồng và nhôm đem bán lấy tiền tiêu xài.
Trong đó tôi làm tập vụ, tôi thấy vậy tôi ăn trộm của công ty, xin công ty người ta cho tôi làm, rồi tôi không bảo vệ cho công ty được, thì tôi lấy đồ công ty ra là tôi thấy hành vi của tôi sai trái pháp luật. Còn đây là Nguyễn Văn Thông, sinh năm 2003, quê Nghệ An.
Dù còn khá trẻ nhưng Thông lại thường xuyên tham gia các trò chơi đánh bạc qua mạng.
Đến khi hết tiền, Thông đã nảy sinh ý định trộm tài sản của chính chủ quán nơi mình làm việc.
Đầu tháng 9 năm nay, lợi dụng khi chủ quán để điện thoại di động trên bàn rồi đi vào bếp không có người trông coi.
Thông đã lấy điện thoại của bị hại.
Và phát hiện điện thoại không cài mật khẩu.
Lúc này Thông đăng nhập vào tài khoản ngân hàng trong máy của bị hại.
Và thực hiện giao dịch chuyển khoản số tiền 99.999.999 đồng vào tài khoản của chính mình.
Sau lấy được tiền, Thông đem đi chuộc điện thoại đang cầm cố hết 1,5 triệu đồng.
Số tiền còn lại Thông sử dụng để đánh bạc qua mạng và thua hết tiền.
Theo cái kế hoạch cao điểm tấn công tội phạm trộm.
Thì giám đốc công an tỉnh đã phân công rất cụ thể.
Địa phương nào sẽ đấu tranh với băng nhóm nào, nhóm đối tượng nào.
Sẽ theo cái định hướng là phải nhận diện được đối tượng.
Đưa vào diện quản lý nghiệp vụ từ cái cấp cơ sở ban chỉ đạo 138 của các cấp cơ sở.
Đưa cái công tác phòng ngừa xã hội là chính.
Tăng cường biện pháp tuyên truyền để cái ý thức của người dân.
Tự bảo vệ cái tài sản mình, nâng cao cái cảnh giác.
Bên cạnh sự vật cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân doanh nghiệp cũng cần chủ động nêu cao tinh thần phòng ngừa.
Phạm chủ động bảo vệ tài sản của mình như gia cố ổ khóa chắc chắn.
Với những tài sản có giá trị như xe máy, ô tô, tiền vàng.
Phải để ở nơi an toàn, có người trông coi.
Phối hợp với lực lượng công an trong quá trình điều tra xử lý nhanh các vụ việc.